Mặc dù hiện nay những người mắc bệnh phong có thể chữa khỏi hoàn toàn, tuy nhiên không ít người vẫn giữ thái độ e ngại, xa lánh, gây khó khăn cho quá trình điều trị và hòa nhập đối với bệnh nhân phong.
Chính vì vậy, nỗ lực của ngành y tế bên cạnh việc khám điều trị là đẩy mạnh công tác tuyên truyền, làm thay đổi nhận thức và quan niệm của cộng đồng về bệnh phong, giảm kỳ thị, tạo điều kiện cho người bệnh hòa nhập, ổn định cuộc sống với cộng đồng.
chính vì vậy nỗ lực của ngành y tế bên cạnh việc khám điều trị là đẩy mạnh công tác tuyên truyền

Tại Pháp, bà Marine Le Pen, Chủ tịch Đảng cực hữu Mặt trận Quốc gia và nhà lãnh đạo phong trào tiến bước Emmanuel Macron sẽ là hai ứng cử viên lọt vào vòng 2 trong cuộc đua tranh chức Tổng thống Pháp sắp tới.
Theo kết quả cuộc thăm dò do hãng Kantar Sofres OnePoint tiến hành cho báo Le Figaro và các kênh truyền hình tại Pháp.
Hai ứng cử viên Marine Le Pen và Emmanuel Macron sẽ vượt lên dẫn đầu ở vòng 1 với tỷ lệ ủng hộ là 27.
Tăng 2 điểm so với cuộc thăm dò hồi tháng 1 và 25%, tăng 4 điểm.
Điều này đồng nghĩa với việc ông bị loại khỏi cuộc đua.
Nếu điều này trở thành sự thật, thì đây là lần đầu tiên trong lịch sử cả hai ứng cử viên của đảng Những người Cộng hòa LR đại diện cho cánh hữu.
Cũng như ứng cử viên của Đảng Xã hội PS đại diện cho cánh tả đều vắng mặt ở vòng 2 của cuộc bầu cử tổng thống.
Đặc phái viên Liên Hợp Quốc về vấn đề Syria Staffan de Mistura vừa có cuộc gặp riêng rẽ với đại diện của các phe đối lập Syria tại Geneva, Thụy Sĩ.
Nhằm thúc đẩy thành lập một mặt trận đối lập thống nhất để chuẩn bị hòa đàm với chính quyền Damas.
Cuộc gặp của đặc phái viên Liên Hợp Quốc về vấn đề Syria Staffan de Mistura với đại diện của các phe đối lập Syria tại Geneva, Thụy Sĩ.
Là cuộc gặp đầu tiên giữa quan chức Liên Hợp Quốc và đại diện của các phe đối lập Syria, còn được gọi là nền tảng Cairo.
Sau cuộc họp, một cựu phát ngôn viên của chính quyền Damas đã rời Syria trong năm 2012, ông Jihad Madisi cho biết.
Đặc phái viên Liên Hợp Quốc đã cung cấp cho phe đối lập Syria những tài liệu liên quan tới việc làm thế nào để tạo điều kiện cho công tác đàm phán giữa các nhóm đối lập khác nhau với chính phủ Syria.
Ông Makdisi cho rằng những khác biệt trong nội bộ các phe phái đối lập Syria là không lớn, đồng thời tuyên bố phe đối lập chỉ có thể đồng ý với đề xuất của Liên Hợp Quốc về mặt kỹ thuật chứ không phải mặt chính trị.
Dân thường Iraq vừa phải sơ tán trong bối cảnh quân đội chính phủ của nước này dưới sự hậu thuẫn của Mỹ đẩy mạnh các cuộc không kích tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng tại tỉnh Mosul.
Hàng chục xe tải quân sự của cơ quan chống khủng bố đặc biệt của Iraq đã đưa dân thường tại khu vực này ra khỏi vùng chiến sự tới các trại tị nạn an toàn để đảm bảo an ninh.
Nam giới được tách khỏi phụ nữ và trẻ em, đồng thời bị kiểm tra an ninh trước khi được đưa tới các trại tị nạn này. Kể từ khi quân đội Iraq tiến hành chiến dịch quân sự.
Nhằm tái chiếm phần phía tây Mosul khỏi tay IS cách đây một tuần, nhiều dân thường đã được sơ tán khỏi khu vực chiến sự.
Liên Hợp Quốc dự báo sẽ có tới 400.000 người phải rời bỏ nhà cửa đi lánh nạn trong suốt thời gian diễn ra chiến dịch quân sự mới ở Iraq, trong bối cảnh thiếu thốn lương thực và nhiên liệu tại khu vực miền Tây Mosul này.
Hải quân Iran vừa bắt đầu tiến hành cuộc tập trận thường niên gần eo biển chiến lược Hormuz, khu vực từng xảy ra nhiều đụng độ căng thẳng giữa lực lượng Iran và Hải quân Mỹ.
Truyền hình nhà nước Iran cho biết cuộc tập trận của Hải quân Iran diễn ra trong khu vực rộng lớn trên biển Oman và Ấn Độ Dương, gần eo biển Hormuz.
Lực lượng vệ binh cách mạng Hồi giáo Iran không tham gia cuộc tập trận lần này. Đây là cuộc tập trận đầu tiên của Iran kể từ khi Tổng thống Mỹ Donald Trump tuyên thệ nhậm chức hôm 20 tháng 1 vừa qua.
Trong chiến dịch tranh cử, ông Donald Trump từng tuyên bố bất cứ tàu Iran nào quấy rối hải quân Mỹ tại vùng vịnh sẽ bị bắn xua đuổi khỏi vùng biển này nếu ông đắc cử.
Mới đây nhất, ngày 8 tháng 1, một tàu khu trục của Hải quân Mỹ đã bắn cảnh cáo 4 tàu của lực lượng vệ binh cách mạng Hồi giáo Iran khi những tàu này di chuyển với tốc độ cao tiến gần eo biển Hormuz.
Giới chức ngoại giao Mỹ lo ngại những hành động kiểu này có thể khiến căng thẳng leo thang không cần thiết.
Sự kiện điện ảnh lễ trao giải Oscar được truyền hình lần đầu tiên vào năm 1953 và cho đến nay đã trở thành sự kiện được phát sóng trực tiếp ở hơn 225 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi chờ đợi phát sóng trực tiếp Oscar 2017, chúng ta hãy cùng nhìn lại một số kỷ lục trong lịch sử của các mùa Oscar.
Lễ trao giải Oscar lần đầu tiên được tổ chức tháng 5 năm 1929 tại khách sạn Hollywood Roosevelt.
Người đoạt giải Oscar trẻ tuổi nhất trong lịch sử là Tatum O'Neal, được trao tượng vàng dành cho nữ diễn viên phụ xuất sắc nhất với phim Paper Moon năm 1973 khi mới lên 10 tuổi.
Còn nghệ sĩ cao tuổi nhất giành giải Oscar là Christopher Plummer. Ông nhận giải nam diễn viên phụ xuất sắc nhất ở tuổi 82 với vai diễn trong phim Beginners hồi năm 2010.
Với phim Into the Woods, nữ diễn viên gạo cội Meryl Streep đã lập kỷ lục với 19 lần được đề cử.
Bà đã ba lần đạt giải tượng vàng nữ diễn viên chính xuất sắc nhất.
Năm 2017 là mùa trao giải thứ 89 của Oscar, giải thưởng của Viện Hàn lâm Khoa học và Điện ảnh Mỹ.
Nhưng nó chưa bao giờ mất đi vị thế dẫn.

Năm 2017 sẽ tiếp tục mang đến sự bất ngờ và niềm vui cho khán giả.
Quý vị và các bạn thân mến, chương trình thời sự của chúng tôi đến đây xin được kết thúc.
Thân ái chào tạm biệt.